Thông cáo báo chí về ngày làm việc thứ hai của hội nghị lần thứ 14.
ban chấp hành trung mương đảng khóa mười hai
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường.
Thảo luận dự thảo báo cáo chính trị trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Dự thảo báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
Giai đoạn từ năm 2011 đến năm hai nghìn mười.
Xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm từ năm 2021 đến năm hai nghìn ba mươi.
Dự thảo báo cáo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Từ năm 2016 đến năm hai nghìn mười tám.
Và phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm từ năm 2021 đến năm 2025.
Dự thảo báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng.
Của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thay mặt Bộ Chính trị điều hành chương trình hội nghị.
Vào buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ.
Thảo luận dự thảo báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban chấp hành.
Trung ương Đảng khóa mười hai.
trung mương đảng khóa mười hai tại đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ mười ba của đảng
Và báo cáo tổng kết thực hiện quy chế làm việc của Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị và Ban Bí thư khóa 12.